Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Phan Thị Khánh Ly, trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2022 đến thời điểm bị phát hiện, Ly đã tổ chức hoạt động cho vay tiền kỳ hạn theo tháng và thu góp theo ngày với lãi suất từ 216 đến 360% một năm.
Các đối tượng thu tiền trực tiếp hoặc người vay chuyển khoản qua tài khoản của Ly và các đối tượng liên quan trong đường dây.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc thông qua mạng xã hội, giao dịch chuyển tiền với người vay qua nhiều tài khoản ngân hàng, cắt liên lạc, hủy thông tin sau giao dịch.
Tang vật tạm giữ gồm một xe ô tô do Phan Thị Khánh Ly làm chủ, một máy tính xách tay MacBook, một điện thoại di động, một thẻ ngân hàng, 12 giấy mượn tiền của người vay và các tài liệu khác có liên quan.